Chiều nay 15 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao.
Chủ tình Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã chủ trì phiên họp thứ 5 của Ủy ban.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ Ngoại giao, Công thương, Lao động, Thương binh và Xã hội.
Tiếp tục phát huy vai trò cơ quan phụ trách các trụ cột cộng đồng chính trị an ninh.
Kinh tế và văn hóa xã hội, dẫn dắt và điều phối các hoạt động.
Nội dung hợp tác trong từng trụ cột trong tình hình mới.
Trong đó lưu ý đẩy nhanh tiến độ triển khai kết quả của hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN.
Và ASEAN cộng 3 về ứng phó dịch COVID-19.
Để chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 sẽ được tổ chức tại Việt Nam trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng giao các tiểu ban, ban thư ký ASEAN 2020 tiếp tục công tác chuẩn bị.
Xây dựng sẵn sàng các phương án, chương trình, kịch bản phù hợp với diễn biến tình hình.